Trong lúc này, theo đại diện UNICEF, 1,5 triệu liều vaccine Moderna còn lại do Hoa Kỳ hỗ trợ.
Trong tổng số 3 triệu liều ở lô vaccine lần này sẽ về đến Hà Nội trong tối ngày hôm nay.
Theo đó, Việt Nam tiếp nhận thêm 3 triệu 060 liều vaccine Moderna do chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ.
Thông qua cơ chế COVAX. Trong đó, 1.499.960 liều đã được chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh vào tối ngày 24 tháng 7.
Và 1.500.100 liều về đến Hà Nội vào ngày hôm nay.
Đây là lô vaccine Moderna thứ hai đến Việt Nam trong tháng này, nâng tổng số vaccine do chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ Việt Nam.
Thông qua cơ chế COVAX lên đến hơn 5 triệu liều.